Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3. Có lẽ trên thế giới hiếm có một dân tộc nào như dân tộc Việt Nam, cho dù ở bất cứ đâu, dù bận trăm công nghìn việc, nhưng ngày này hàng năm lại hướng về cội nguồn dân tộc.
Hôm nay ngày 10 tháng 3 âm lịch, mặc dù không thể về dự lễ giỗ tổ Hùng Vương, thắp nén hương trong ngày chính giỗ, nhưng nhiều gia đình ở Phú Thọ vẫn có một cách để bày tỏ lòng tri ân của mình đối với bậc tiên tổ.
Từ nhiều năm nay, cứ vào ngày giỗ tổ Hùng Vương, gia đình ông Bùi Xuân Trường đều dậy từ sớm làm mâm cỗ nhỏ để dâng lên thắp hương tại gia tiên, cũng là tưởng niệm các vua Hùng.
Lễ vật với những món ăn truyền thống nhưng không thể thiếu cặp bánh chưng và bánh dày, hai sản vật dâng lên các vị vua Hùng theo truyền thuyết.
Những ngày này thì là gia đình tôi cũng như các gia đình là của thôn xã này thì đều có cái mâm.

Ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên các gia đình mang lễ vật để thắp hương tại đình cũng phải sắp xếp tránh đông người.
Sau khi tri ân kính cáo, gia đình sẽ xin lễ và mời các vua về gia đình mình trong ngày giỗ tổ.
Cái mâm cỗ tri ân của địa phương đối với ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3 hàng năm là liên tục năm nào địa phương chúng tôi cũng đều thực hiện.
Đây là những cái tín ngưỡng này nó phi vật thể nhưng mà nó làm cho tư tưởng con người ta thấm nhuần.
Cái nội dung văn hóa tín ngưỡng Hùng Vương là rất là sâu sắc, đồng thời nó cũng có cái trách nhiệm để giáo dục cho thế hệ trẻ con cháu chúng ta noi theo và phát huy.
Cây có gốc mới nảy cành xanh ngọn, nước có nguồn mới bể rộng sông sâu.
Việc các gia đình làm mâm cỗ tri ân công đức các vua Hùng vào ngày 10 tháng 3 âm lịch góp phần bảo tồn và phát huy giá trị di sản tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương trong cộng đồng.
Qua đó góp phần để.
Sản mãi mãi trường tồn, là sợi dây cố kết sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.